Cơn bão thì từ chiều tối ngày mùng 2 trở đi, các tỉnh thành ở Đông Bắc Bộ sẽ xuất hiện nhiều mây trở lại.
Đến đêm thì sẽ có mưa và mưa lan dần từ khu Đông Bắc sang các tỉnh thành vùng núi và những khu vực khác ở Bắc Bộ.
Lui xuống phía Nam, sự xuất hiện của cơn bão Nida cũng là tác nhân khiến cho gió mùa Tây Nam ở Tây Nguyên và Nam Bộ hoạt động mạnh dần lên.
Khiến cho mưa rông xuất hiện ở nhiều nơi.
Và xin được lưu ý là sẽ xuất hiện lượng mưa vừa, có nơi mưa to và.
Người dân cũng cần phải cảnh giác với hiện tượng tố lốc hay gió giật mạnh có thể xuất hiện trong cơn dông.
Vì vậy, nhiệt độ trong 3 ngày tới ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ không cao, như Tây Nguyên là 28 đến 31 độ, còn đối với Nam Bộ sẽ là 30, 32 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.